Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình vừa triệt phá đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản, khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 19 đối tượng từ 20 đến 26 tuổi, trú tại các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Thái Bình và thành phố Hà Nội. Qua công tác nắm tình hình.
Công an thành phố Thái Bình đã phát hiện đường dây lừa đảo hoạt động phạm tội có tổ chức, sử dụng công nghệ cao, móc nối với người nước ngoài hoạt động ngoài lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người Việt Nam ở trong nước.
Các đối tượng giả danh cơ quan viễn thông ở Việt Nam liên lạc với bị hại, thông báo bị hại vi phạm pháp luật và nối máy trực tiếp đến cơ quan chức năng để trình báo.
Sau đó các đối tượng giả danh cơ quan công an, viện kiểm sát hỗ trợ bị hại giải quyết vụ việc, yêu cầu bị hại chuyển tiền vào số tài khoản của các đối tượng để chiếm đoạt.
Từ tháng 11 năm 2022 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022, nhóm đối tượng đã lừa đảo số tiền trên 28 tỷ đồng.